Tại Hà Nội, Đảng bộ cơ quan Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức Đại hội Đảng bộ lần thứ tư, nhiệm kỳ 2020.
Dự đại hội có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng dự có đồng chí Sơn Minh Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan trung ương.
Và 119 đại biểu chính thức đại diện cho 291 đảng viên của 21 tri bộ đảng bộ trực thuộc.
Nhiệm kỳ vừa qua, Đảng bộ cơ quan Ban Tuyên giáo Trung ương đã chủ động sáng tạo trong lãnh đạo chỉ đạo.
Động viên cán bộ, đảng viên, quần chúng trong toàn Đảng bộ hoàn thành toàn diện nhiệm vụ chính trị.
Xây dựng Đảng và đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Tại đại hội, các đại biểu đã tập trung thảo luận thông qua những nhóm nhiệm vụ trọng tâm trong nhiệm kỳ.
Trọng tâm là hoàn thành tốt nhiệm vụ chuyên môn.
Tham mưu Ban Chấp hành Trung ương, trực tiếp là Bộ Chính trị, Ban Bí thư, lãnh đạo chỉ đạo toàn diện công tác tuyên giáo đạt hiệu quả cao.
Và tuyên truyền việc đưa nghị quyết Đại hội Đảng các cấp vào cuộc sống.
Thực hiện tốt nhiệm vụ đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái của các thế lực thù địch.
Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Đảng bộ nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 25 đồng chí.
Đồng chí Bùi Trường Giang, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương được bầu làm Bí thư Đảng ủy.